vợ kịch được khởi công vào ngày mười hai tháng mười hai tại nhà hát lớn hà nội

các học viên tham gia lớp tập huấn sẽ được truyền đạt những nội dung cơ bản các văn bản của đảng và tổ liên đoàn lao động việt nam về lãnh đạo tổ chức đại hội công đoàn các cấp tiến tới đại hội mười ba công đoàn việt nam nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi tám nội dung các văn bản của đảng ủy công an trung ương cục công tác đảng và công tác chính trị về lãnh đạo tổ chức đại hội công đoàn các cấp trong công an nhân dân nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi tám
Các nội dung trên do lãnh đạo Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam và lãnh đạo Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị Bộ Công an truyền đạt.
Đây là những nội dung cơ bản về công tác tổ chức Đại hội Công đoàn các cấp trong lực lượng Công an Nhân dân cần phải nắm vững.
Đại hội công đoàn các cấp trong lực lượng công an nhân dân là đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng.
Dân chủ, là ngày hội của cán bộ đoàn viên công đoàn và của tổ chức công đoàn.
Theo phương châm đổi mới, dân chủ, đoàn kết, phát triển.
Thưa quý vị, năm 2016, Bộ Công an và Trung ương Hội Người cao tuổi Việt Nam đã ký kết chương trình phối hợp hành động.
về phòng chống tội phạm giai đoạn hai nghìn mười bốn hai nghìn hai mươi
Sau 5 năm triển khai thực hiện, sự thống nhất trong nhận thức và hành động đã mang lại những kết quả đáng ghi nhận.
Hiệu quả các chương trình phối hợp đã tạo điều kiện để hình thành hệ thống chuyên sâu về công tác bảo vệ an ninh Tổ quốc đến tận cơ sở.
Và là chìa khóa đảm bảo sự yên bình ở mỗi địa bàn.
Kiến thức pháp luật về phòng chống tội phạm, phòng chống mua bán người, an toàn giao thông.
Được lồng ghép sinh động trong các cuộc họp, ở từng cuộc thi, từng buổi nói chuyện chuyên đề.
5 năm qua, hơn 600.000 diễn đàn, các buổi tuyên truyền về pháp luật và phòng chống tội phạm.
Đã được tổ chức với sự tham gia của đông đảo cán bộ, hội viên người cao tuổi và nhân dân.
Những ý kiến đóng góp có chất lượng, trách nhiệm của người cao tuổi tại cơ sở.
Đã giúp lực lượng công an trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Huy động cái hội viên người cao tuổi phối hợp cùng lực lượng công an.
Để làm tốt công tác tuyên truyền hội viên, người dân trên địa bàn.
Quản lý số đối tượng tù tha đặc xá, số đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy trên địa bàn.
Phối hợp cùng lực lượng công an là hòa giải các vụ mâu thuẫn trong nội bộ nhân dân.
Qua đó thì góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Mỗi địa phương đều có những cách làm hay, tập hợp được toàn dân trong phong trào bảo vệ an ninh.
Tổ quốc. Có thể kể đến như tiếng kẻng an ninh, tiếng loa an ninh, nhóm tự quản.
Người cao tuổi nhận giáo dục giúp đỡ người mãn hạn tù tái hòa nhập cộng đồng.
Câu lạc bộ trợ giúp pháp luật, dòng họ tiên tiến, thôn xóm bình yên, gia đình hạnh phúc. Chính vì những có cái phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc thì cũng mang lại cho quê hương cũng như xứ đạo cũng mọi sự được bình yên và bà con cũng yên tâm sản xuất. Với kinh nghiệm và tiếng nói uy tín của mình.
Lớp người cao tuổi đã thực sự.
Trở thành tấm gương cho thế hệ trẻ noi theo.
Là những hạt nhân tích cực trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Lan tỏa các mô hình tự quản, góp phần bảo đảm an ninh trật tự ở từng địa bàn dân cư.
Những người cao tuổi tham gia phong trào quần chúng bảo vệ an ninh Tổ quốc không những giúp cho phong trào phát triển.
Một cách đồng đều.
Mà nó có trọng tâm, trọng điểm.
Cái tính gương mẫu.
Được thể hiện trong.
Cái dẫn dắt của phong trào.
Rất là hoan nghênh.
Nhiều địa bàn.
Nhiều địa phương.
Những vùng sâu, vùng khó khăn.
Thì những người cao tuổi.
Đều là những.
Người có uy tín.
Trong từng vùng.
Có tín nhiệm.
Phong trào quần chúng bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Được nhiều người noi gương, nhiều người đi theo.
Trong thời gian tới tiếp tục quán triệt.
Triển khai và tổ chức thực hiện các cái chủ trương.
Đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật nhà nước.
Hội cần phải được đổi mới.
Về nội dung.
Và đa dạng hóa các hình thức là tuyên truyền.
Và các hình thức hoạt động.
Từ đó để nâng cao giáo dục.
Nâng cao cái nhận thức.
Nâng cao trách nhiệm.
Cho cán bộ hội viên.
Và các tầng lớp nhân dân.
Để lực lượng người cao tuổi tiếp tục tham gia đóng góp.
Vào sự phát triển.
Của các địa phương và của đất nước chúng ta.
Trong thời kỳ mới.
Cả nước hiện có gần 10 triệu hội viên hội người cao tuổi.
Mỗi hội viên là một điểm sáng trong từng gia đình, khu dân cư.
Xứng đáng với 18 chữ vàng.
Tuổi cao trí càng cao.
Nêu gương sáng trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.